Từ khi gia nhập Liên minh châu Âu EU năm 2004, hộ chiếu Síp với quyền đi lại tự do tới 174 quốc gia trở thành vật sở hữu đáng thèm muốn của nhiều người.
Vì thế, chương trình đầu tư quốc tịch ngay lập tức thu hút 2.500 cá nhân từ 70 quốc gia trong thời gian chỉ có 2 năm, từ năm 2017 đến 2019, và mang lại cho quốc đảo này thu nhập khoảng 7 tỷ euro.
So với khoản nợ gần 25 tỷ euro của năm 2013, mới thấy các tân công dân từ nước ngoài đã giúp mẫu quốc mới của họ thoát nợ như thế nào.
Việc bán vốn tự có này sẽ vẫn suôn sẻ nếu như đảo Síp không liên tục sửa đổi luật nhập cư dễ dãi hơn đối với những người đầu tư quốc tịch, thậm chí là áp dụng những điều chưa từng có tiền lệ trong EU.
Trong số những người đã cầm trong tay hộ chiếu vàng của Ship có hàng chục quan chức nước ngoài cấp cao và gia đình của họ.
Mỗi cá nhân phải chi ra tối thiểu 2,5 triệu euro dưới danh nghĩa tiền đầu tư.
Các nhà báo thực hiện cuộc điều tra đặt vấn đề, làm thế nào mà các quan chức chính phủ này có được số tiền khủng như vậy?
Lẽ ra chính phủ Síp cần phải biết điều này.
Các quy định kiểm tra lý lịch sơ sài hay người thực hiện đã cố tình làm sơ sài.
Thu hút vốn đầu tư bằng cách đổi quốc tịch chỉ là một cách nói ngụy biện.
Những chương trình kiểu như vậy thường có những rủi ro cố hữu về rửa tiền, tham nhũng.
Điều gì sẽ xảy ra khi ta cấp thị thực cho một người mà không biết nguồn gốc tài sản của họ?
Vụ việc ở Síp và Manta vừa qua cho thấy hộ chiếu vàng đang bị lạm dụng và bị lợi dụng.
Giống như Síp, Manta, một thành viên của Liên minh châu Âu, có sức hút mãnh liệt với giới nhà giàu của thế giới nhờ đặc quyền miễn visa tới 182 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Quốc đảo nhỏ xinh đẹp có diện tích
điều gì sẽ xảy ra khi ta cấp thị thực cho một người mà không biết nguồn gốc tài sản của họ

điều gì sẽ xảy ra khi ta cấp thị thực cho một người mà không biết nguồn gốc tài sản của họ